Sáng ngày 15 tháng 5, đoàn công tác số 3 của Ban chỉ đạo do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung mương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng.
Kinh tế tại Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Kết quả kiểm tra cho thấy Ban cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác quán triệt, triển khai các nghị quyết chỉ thị của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về công tác phòng chống tham nhũng, đồng chí Phan Đình Trạc nhấn mạnh, Ban cán sự Đảng.
Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cần thống nhất tài sản có liên quan đến vụ án, vụ việc nói chung.
Trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế nói riêng, tiếp tục tăng cường công tác phối hợp.
Với Bộ Tư pháp và các bộ ngành địa phương có liên quan.
Để xử lý các khó khăn vướng mắc trong quá trình xử lý nợ xấu, tài sản, đảm bảo và tổ chức sơ kết.
Đồng thời kiến nghị chính phủ chỉ đạo khắc phục những hạn chế vướng mắc khó khăn.
Nâng cao hiệu quả công tác phối hợp trong quá trình điều tra, xử lý các vụ án và công tác thu hồi tài sản.
Nhất là phối hợp trong việc cung cấp thông tin về tài khoản tiền gửi, tạm giữ, kê biên, phong tỏa, giám định.